Thưa quý vị, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trên địa bàn của quận khiến cho một người tử vong, một nhà dân trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh bị hư hỏng.
Chiều ngày 9 tháng 11, ô tô sang hiệu Range Rover do nam tài xế khoảng 33 tuổi cầm lái.
Chạy trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 26 quận Bình Thạnh với tốc độ cao.
Thì bất ngờ lao lên vỉa hè, tông vào người đàn ông 53 tuổi ngụ quận Bình Thạnh.
Đang đi bộ khiến nạn nhân văng xa.
Chiếc xe tiếp tục lao vào một nhà dân làm vỡ một mảng tường.
Mặc dù tài xế đã nhanh chóng cùng người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera tại khu vực.
Để điều tra xử lý vụ tai nạn theo quy định.